Giá trị kim ngạch xuất khẩu hồ tiêu cả nước giảm 21%, giá trị xuất khẩu trung bình năm 2017 bằng trên 60% so với cùng kỳ năm 2016.
Thông tin này được đưa ra tại hội nghị thúc đẩy phát triển sản xuất hồ tiêu bền vững do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến hết năm 2017, sản lượng xuất khẩu hồ tiêu của cả nước ước khoảng 230.000 tấn, mặc dù tăng 53,4 tấn so với sản lượng xuất khẩu của năm 2016.
Nhưng giá trị kim ngạch xuất khẩu chỉ đạt 1,11 tỷ đô la, giảm 21% so với mức 1,42 triệu đô la của năm 2016.
Giá hạt tiêu xuất khẩu của Việt Nam năm 2017 có xu hướng giảm liên tục sau khi tăng lên mức cao kỷ lục.
Tiêu đen 11,33 đô la một ký, tiêu trắng 16,5 đô la một ký vào năm 2015.
Cụ thể tháng 12 2016, giá xuất khẩu tiêu vẫn ở mức 7,98 đô la một ký đối với tiêu đen và 16,5 đô la một ký đối với tiêu trắng.
Nhưng đến hết tháng 8 năm 2017, giá xuất khẩu tiêu tương ứng chỉ còn 5,12 đô la một tấn đối với tiêu đen và 7,49 đô la một tấn đối với tiêu trắng.
Như vậy, giá xuất khẩu hồ tiêu trong năm 2017 chỉ bằng khoảng 60,9 đến 68% so với cùng kỳ năm 2015 và 2016.
Cả nước hiện có khoảng trên 80 doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu hồ tiêu, trong đó có 2 doanh nghiệp có kim ngạch xuất khẩu đạt trên 100 triệu đô la một năm.
Doanh nghiệp xuất khẩu đạt trên 20 triệu đô la một năm, chiếm trên 50% thị phần xuất khẩu.
Có vai trò chi phối thị trường, giá cả hồ tiêu xuất khẩu của Việt Nam.